Kính chào quý vị và các bạn.
Ở phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới phổ biến khá ít mưa.
Có chăng là về chiều tối và đêm có mưa rào và rông cục bộ.
Ở một số nơi tại khu vực vùng núi phía Bắc.
Còn ban ngày trời tạnh ráo và có nắng sớm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai và 2 ngày sau đó.
Sẽ phổ biến từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay vẫn xảy ra mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Sau đó mưa cũng giảm và chủ yếu xảy ra về chiều tối và đêm ở vùng núi.
Mức nhiệt sẽ cao hơn các tỉnh Đông Bắc Bộ đôi chút.
Trưa chiều đạt mức 31 ba mươi bốn độ.
Thời tiết nhìn chung khá oi bức, nhất là thời điểm trưa và chiều.
Đến với miền Trung, mưa cũng giảm nhanh ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chỉ còn mưa vài nơi ở phía Bắc và mưa rải rác ở phía Nam khu vực về chiều tối.
Ban ngày có nắng và nhiệt độ cũng tăng dần.
Cao nhất ngày mai là 30 ba mươi ba độ.
Sau đó sẽ tăng nhẹ thêm khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Còn tại.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Về chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng.
Tại các vùng trũng thấp và nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Tuy nhiên ban ngày sẽ duy trì trạng thái nắng giáo.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 30 ba mươi ba độ.
Sau đó sẽ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ trong ngày mùng 2 và ngày mùng 3.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên diện mưa và cường độ sẽ duy trì trên toàn miền.
Chiều và tối, cục bộ có mưa vừa mưa to.
ngày có nắng gián đoạn.
Thời tiết mát mẻ với nhiệt độ sẽ không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Nam Bộ có thời tiết phổ biến là ngày nắng.
Trưa chiều oi bức.
Nhưng đến chiều và tối có mưa rào và rải rác có rông.
cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn dông, người dân cần đề phòng các hiện tượng lốc sét.
Và gió giật mạnh nguy hiểm có thể đi kèm.
Nhiệt độ 3 ngày tới tại khu vực này sẽ không vượt quá ngưỡng 34 độ.